Chiều 18 tháng 6, đồng chí Trương Quang Nghĩa, Ủy viên Ban Chấp hành Trung ương Đảng.
Bí thư Thành ủy Đà Nẵng và đại diện lãnh đạo ủy ban, các sở ban ngành thành phố Đà Nẵng.
Đã đến thăm và chúc mừng các cơ quan báo chí đóng chân trên địa bàn nhân dịp ngày 21 tháng 6.
Phát biểu tại buổi thăm cơ quan thường trực báo Nhân dân tại Đà Nẵng, đồng chí Trương Quang Nghĩa.
Đã ghi nhận và đánh giá cao những đóng góp trong thời gian qua của đội ngũ cán bộ, phóng viên.
Biên tập viên thuộc cơ quan thường trực báo Nhân dân tại Đà Nẵng trong việc đấu tranh chống tiêu cực.
Bảo vệ tư tưởng chính trị, kịp thời nêu gương những điển hình người tốt, việc tốt.
Đồng hành cùng thành phố xây dựng và phát triển kinh tế, văn hóa xã hội, an ninh quốc phòng.
Đồng thời đề nghị lãnh đạo và đối ngũ cán bộ, phóng viên biên tập cơ quan thường trực báo Nhân dân.
Tại Đà Nẵng cần nỗ lực khắc phục mọi khó khăn để tiếp tục đáp ứng tốt hơn nhu cầu thông tin của nhân dân.
Trong thời gian tới.